Theo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang, tỉnh hiện có gần 10.000 tàu cá từ 6 mét trở lên.
Trong đó có gần 4.000 tàu 15 mét trở lên đánh bắt xa bờ.
Để góp phần gỡ thẻ vàng IUU của EC, các đơn vị biên phòng trong tỉnh triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Kiên quyết xử lý vi phạm về khai thác thủy sản.
Là một trong những đơn vị quản lý nhiều phương tiện đánh bắt xa bờ của tỉnh Kiên Giang.
Với trên 1.000 tàu cá, đồn biên phòng cửa khẩu cảng Hòn Chông không chỉ thực hiện nghiêm việc kiểm tra.
Kiểm soát hoạt động khai thác mà đơn vị đặc biệt chú trọng thông tin tuyên truyền sâu rộng đến từng chủ tàu.
Về quy định khai thác hợp pháp.
Quy định của nhà nước ra thì ghe chúng tôi chấp hành, giám sát hành trình, hộp đen, giấy tờ khai thác thủy sản đầy đủ.
Nhưng mà đi làm thì không có đi ra nước ngoài.
Không có phạm luật của nhà nước.
Trong thời gian qua thì đơn vị làm rất là tốt cái công tác kiểm soát, kiểm tra kiểm soát chặt chẽ người phương tiện, thủ tục, giấy tờ.
Đặc biệt là kiên quyết không cho những cái phương tiện mà không đủ điều kiện theo quy định xuất bến đi khai thác thủy sản.
Lãnh đạo Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Kiên Giang cho biết, tỉnh hiện có gần 4.000 tàu cá đánh bắt xa bờ.
Và có nhiều hòn đảo, cửa biển, đặc biệt là ngư trường khai thác tiếp giáp với nhiều nước.
Nên công tác chống khai thác hải sản bất hợp pháp của lực lượng gặp nhiều khó khăn.